Với việc thành công nuôi cá, mô hình sông trong ao đã mang lại nguồn thu nhập hàng tỷ đồng cho anh Lê Văn Việt ở xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, đồng thời tạo việc làm cho hàng trăm lao động tại địa phương.
Năm 2011, anh Việt cùng các hộ nuôi thủy sản thành lập mô hình hợp tác xã với 8 thành viên trên diện tích 8 hectare. Năm
Năm 2016, anh đã vận động hợp tác xã xây dựng 5 bể nuôi cá mô hình sông trong ao trên diện tích 2,5 hectare. Sau.
6 tháng cho thu hoạch trên 60 tấn cá, mang lại lợi nhuận gần 500 triệu đồng. Mô hình này không những làm cho năng suất nuôi trồng thủy sản tăng lên về sản lượng mà cũng làm đáp ứng được cái chất lượng của sản phẩm sau khi nuôi ra.
Đến nay, hợp tác xã đã phát triển với 28 thành viên, với 130 hectare ao nuôi trên toàn miền Bắc.
trong đó có hai mươi năm hệ thống
Hectare là diện tích ao nuôi mô hình sông trong ao.
Mỗi năm hợp tác xã cung ứng ra thị trường trên 5 tấn cá thương phẩm.
Năm 2018, doanh thu hợp tác xã lên tới hơn 16 tỷ đồng, đồng thời tạo việc làm cho hơn 200 lao động địa phương.
Hợp tác xã Xuyên Việt thì mới hoạt động một vài năm nay, tuy nhiên thì cái hiệu quả mang lại là giá trị rất cao.
Bên cạnh cái việc mà cái chất lượng cũng như là cái sản lượng.
Hàng năm thì đều cho cái giá trị là cao và mang lại cái lợi nhuận cho hợp tác xã, cũng đảm bảo được cái hoạt động của hợp tác xã.
Mô hình nuôi cá sông trong ao sẽ giúp người nuôi thu hoạch gấp nhiều lần nuôi cá truyền thống.
Người chăn nuôi luôn kiểm soát được nguồn nước, chất lượng nước và truy xuất được nguồn gốc.
Từ đó xây dựng được thương hiệu cho sản phẩm chăn nuôi.
Đây là mô hình cần được nhân rộng.